Thay mặt Bộ Chính trị, đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư vừa ký quy định số 1 của Ban Chấp hành Trung ương.
Quy định trách nhiệm và thẩm quyền của Ủy ban kiểm tra trong công tác phòng chống tham nhũng.
Sau đây truyền hình nhân dân trân trọng giới thiệu một số nội dung cơ bản của quy định.
Quy định gồm 4 chương 8 điều, quy định về phạm vi điều chỉnh, nguyên tắc thực hiện, trách nhiệm và thẩm quyền của Ủy ban kiểm tra về phòng ngừa tham nhũng.
Phát hiện vi phạm về tham nhũng, kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm và giải quyết tố cáo và xử lý hành vi tham nhũng.
Trách nhiệm của cấp ủy Đảng và Ủy ban kiểm tra trong tổ chức thực hiện.
Về phạm vi điều chỉnh, văn bản này quy định trách nhiệm và thẩm quyền của Ủy ban kiểm tra từ cấp huyện và tương đương trở lên trong công tác phòng chống tham nhũng.
Quy định đề ra 4 nguyên tắc thực hiện gồm: Ủy ban kiểm tra phải chủ động thực hiện công tác phòng chống tham nhũng.
Trên cơ sở chức năng, nhiệm vụ, thẩm quyền theo quy định của điều lệ Đảng.
Coi trọng công tác phòng ngừa, khi phát hiện đảng viên có hành vi tham nhũng phải kiểm tra, xem xét và xử lý nghiêm minh, chính xác, kịp thời.
Đảng viên ở bất cứ cương vị công tác nào có dấu hiệu tham nhũng đều phải được xem xét, làm rõ và xử lý nghiêm minh theo quy định của Đảng và pháp luật của nhà nước, không có vùng cấm.
Xử lý nghiêm tổ chức đảng, đảng viên có hành vi dung túng, bao che tham nhũng hoặc cản trở.
Can thiệp trái quy định vào việc xử lý các vụ việc tham nhũng.
Cũng trong văn bản này, Trung ương yêu cầu cấp ủy lãnh đạo, chỉ đạo tổ chức nghiên cứu, quán triệt, triển khai thực hiện quy định này đến tổ chức đảng và đảng viên.
Các cấp ủy chỉ đạo các tổ chức đảng, đảng viên có liên quan phối hợp với Ủy ban kiểm tra trong công tác phòng chống tham nhũng.
Ủy ban kiểm tra tham mưu giúp cấp ủy cùng cấp lãnh đạo chỉ đạo nghiên cứu quán triệt việc thực hiện định kỳ sơ kết, tổng kết.
Việc thực hiện quy định, quá trình thực hiện nếu có khó khăn, vướng mắc thì báo cáo và đề nghị Bộ Chính trị qua Ủy ban Kiểm tra Trung ương xem xét bổ sung sửa đổi quy định kịp thời.